Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Phúc.
Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng và Nguyễn Mạnh Hùng.
Phó Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng, cùng về tội giả mạo trong công tác.
Kết quả điều tra xác định vào năm 2021, số lượng học viên đăng ký học lái xe tại trung tâm đào tạo.
Và sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng tăng đột biến so với năm trước.
Trung tâm không đáp ứng được số lượng giáo viên dạy thực hành và số xe tập lái theo quy định.
Do vậy, Đỗ Trung Phúc và Nguyễn Mạnh Hùng đã chỉ đạo nhân viên lập các giấy tờ, sổ sách.
Phân công theo dõi đào tạo không đúng với thực tế, với mục đích là hợp thức hồ sơ cho học viên học lái xe.
Đủ điều kiện thi chứng chỉ nghề, thi sát hạch lái xe.
Vào ngày 27 tháng 10, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trung Phúc.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Mạnh Hùng.